Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 23 h ngày 18 tháng 4, do có mâu thuẫn từ trước, Nguyễn Văn Huy là em trai của Nguyễn Văn Cường đến nhà Nguyễn Hoàng Thiên Lâm, trú tại phường 1 thành phố Đà Lạt để hành hung và dùng dao đâm vào người anh Lâm.
Thấy đàn em của Lâm đến giải vây, Cường đã kẹp cổ Lâm đe dọa rồi tẩu thoát cùng với Huy. Lâm được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng cấp cứu dưới sự hộ tống của gần 20 đàn em.
Tại đây nhóm của Lâm lại đụng độ với Huy và Cường. Cường đã gọi điện thoại cho anh trai là Nguyễn Duy đến hỗ trợ.
Duy đã mang theo một khẩu súng đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng dọa bắn, khiến nhiều người phải bỏ chạy, làm náo loạn bệnh viện.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113 công an Lâm Đồng đã có mặt tiến hành mời ba anh em Huy, Duy và Cường về cơ quan công an phường để làm việc.
Công an thành phố Đà Lạt cũng đã thu hung khí là một khẩu súng bắn đạn bi sắt cùng một số hung khí. Vụ việc đang được công an thành phố Đà Lạt tiếp tục làm rõ.